Vào ngày hôm qua, ngày 24 tháng 5 đã xảy ra một vụ án mạng kinh hoàng.
Ba bà cháu qua nhà hàng xóm chơi và có xảy ra mâu thuẫn.
Chủ nhà đã dùng dao đâm chết cả ba người, sau đó đào hố trong vườn cà phê để trôn xác phi tang.
Đây là một vụ án mạng gây chấn động trên địa bàn huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Và cho đến sáng ngày hôm nay, các cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng phối hợp với công an huyện Lâm Hà.
Tiến hành khai quật thi thể ba bà cháu.
Vào khoảng 23 h ngày 24 tháng 5, công an huyện Lâm Hà nhận được tin báo của công an xã Tân Thanh.
Về việc bà Hoàng Thị Vượng, 71 tuổi, trú tại thôn 9 xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà.
Cùng hai cháu là Đàm Đức Tiến 4 tuổi và Đàm Thị Nguyên Thảo 3 tuổi mất tích.
Lực lượng công an xã và công an huyện đã tiến hành tìm kiếm và đến dạng sáng ngày hôm nay.
Đã phát hiện xác của ba bà cháu được trôn vùi tại vườn cà phê nhà bà Nghiêm Thị Nhi.
Sinh năm 1971, trú cùng thôn.
Bên cạnh có dao và cuốc.
Theo điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định vào khoảng 9 h 30 phút ngày 24 tháng 5.
Bà Vượng đưa hai cháu nội đi chơi và vào nhà bà Nghiêm Thị Nhi xin bơ.
Sau đó người nhà không thấy ba bà cháu bà Vương trở về.
Nghi vấn bà Nhi có liên quan đến vụ án mạng, công an huyện Lâm Hà đã tiến hành truy tìm.
Và cho đến 5 giờ sáng ngày hôm nay, đối tượng đã bị bắt tạm giam khi đang lẩn trốn tại huyện Đức Trọng.
Bước đầu xác định bà Nghiêm Thị Nhi là thủ phạm chính trong vụ án mạng kinh hoàng này.
Chiều qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã ban hành cáo trạng truy tố đối với Nguyễn Anh Tú.
Sinh năm 1983 ở Đống Đa, Hà Nội, là một kẻ biến thái hiếp dâm.
Sát hại và cướp tài sản của nữ sinh ở trường Đại học Sân khấu Điện ảnh.
Theo cáo trạng, trước khi xảy ra án mạng trên, thường ngày Tú thích xem phim sách có các cảnh hành hung để hiếp dâm.
Nên khi thấy chủ nhà trọ nơi mình đang thuê ở nhờ đón khách xem phòng.
Tú đã nảy sinh ý định nếu là khách nữ thì sẽ thực hiện hành vi đánh.
Và hiếp dâm nạn nhân. Vào khoảng 21 h ngày 3 tháng 6 năm 2018, khi có nữ sinh đến xem phòng trọ của Tú vì Tú không có ý định thuê nữa.
Tại đây lợi dụng chủ nhà vắng mặt, nhân lúc nữ sinh đi ra hành lang đứng quay lưng lại phía Tú.
Thì Tú đã lấy viên gạch để sẵn trong ba lô đập vào đỉnh đầu nữ sinh.
Khi nạn nhân ngã xuống sàn hành lang và kêu cứu, sợ mọi người phát hiện.
Tú đè lên người nạn nhân, bóp cổ cho tới bất tỉnh, rồi kéo nạn nhân vào phòng và hiếp dâm.
Trong khoảng thời gian này, khi nạn nhân tỉnh lại, Tú tiếp tục lấy viên gạch đập liên tiếp nhiều nhát vào thái dương trái.
Chán và đỉnh đầu nạn nhân rồi thực hiện hành vi hiếp dâm nạn nhân thêm ba lần nữa.
Cho đến ngày hôm sau, khi người nạn nhân cứng tim tái.
Thì Tú đã lấy rượu xoa với mục đích làm cơ thể nạn nhân ấm dần lên, mềm ra để tiếp tục hành vi mất nhân tính, nhưng không được.
Chiều cùng ngày thấy gia đình nạn nhân đến nhà trọ tìm người thân, sợ bị phát hiện.
Tú lấy chăn phủ kín người nạn nhân.
Sau đó đi lấy ví, tiền, dây chuyền và xe máy của nữ sinh rồi bỏ trốn.
Cơ quan điều tra xác định trị giá tài sản bị cướp của nạn nhân là 14 triệu 500 ngàn đồng.
Về phía nạn nhân, nữ sinh đã tử vong do chấn thương sọ não nặng.
sau khi vụ án bị phát hiện vào tối ngày bốn tháng sáu năm hai nghìn mười tám
tú đến công an quận đồng đa đầu thú và khai nhận về hành vi phạm tội